Thưa quý vị, tỉnh Đồng Tháp đang triển khai kế hoạch tiêm phòng vaccine COVID-19 mũi 3.
Cho những người có nguy cơ cao và lực lượng tuyến đầu.
Bên cạnh tiêm mũi 3 thì tỉnh Đồng Tháp cũng đang tiêm vét mũi 1, mũi 2.
Cho người trên 18 tuổi thực hiện bao phủ vaccine toàn dân.
Trong 2 ngày qua, điểm tiêm vaccine covid mười chín tại trung tâm y tế huyện Tam Nông.
Đã gấp rút tiêm mũi 3 cho hơn 700 người thuộc nhóm đối tượng dễ bị phơi nhiễm.
Gồm lực lượng nhân viên y tế tuyến đầu chống dịch.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch và các ban ngành đoàn thể của huyện.
trạm y tế các xã thị trấn trên đề bàn huyện tam nông cũng nhanh chóng triển khai

Trạm y tế các xã thị trấn trên địa bàn huyện Tam Nông cũng nhanh chóng triển khai.

theo quy định của bộ y tế thời gian tiêm mũi tăng cường phải cách mũi cuối cùng của liều cơ bản

Nhắc lại và mũi bổ sung đợt này thì đối với các đối tượng ưu tiên là những cái người ở tuyến đầu chống dịch.
Và những cái người ưu tiên cho những người 18 tuổi trở lên mà cái nhóm đối tượng từ 50 tuổi trở lên là ưu tiên.
Đồng thời bổ sung cho những người mắc các bệnh nền như là viêm gan, HIV hoặc lao phổi, những cái bệnh mà có nguy cơ có thể là dễ mắc bệnh.
Theo cái khuyến cáo của nhà sản xuất thì chúng ta tiêm mũi 1, mũi 2 cái loại vaccine nào.
Thì cái mũi 3 này hoặc là cái mũi bổ sung này thì chúng ta trả lại cái mũi cùng loại vaccine là tốt nhất.
Khi nào mình không có cái cùng loại thì chúng ta mới trả loại khác.
Theo kế hoạch, Đồng Tháp đặt mục tiêu đến cuối tháng 12 năm 2021 sẽ hoàn thành tiêm bao phủ mũi 2.
Cho người từ 18 tuổi trở lên cư trú tại địa bàn và đến cuối tháng 1 năm 2022 sẽ hoàn thành mũi tiêm bổ sung và mũi tăng cường.
Tiêm mà bổ sung hoặc là tiêm mà tăng cường đó.
Là để cũng.
Cố nâng cái mức mà bảo vệ của mình nó cao lên thì theo thời gian nó sẽ giảm cái hiệu giá kháng thể xuống.
Chúng tôi cũng dự kiến ban đầu là với cái đối tượng này có khoảng trên dưới 50.
Người để chuẩn bị vaccine sẵn sàng để tiêm.
Ngoài đẩy nhanh tiến độ hoàn thành bao phủ mũi 2 cho người dân trên 18 tuổi.
Đồng Tháp cũng đang triển khai tiêm mũi tăng cường và mũi bổ sung nhằm nâng cao hiệu quả phòng dịch.
Ứng phó hiệu quả với các biến chủng mới của omicron.
Người dân trên địa bàn tỉnh cũng sẽ có điều kiện tiêm mũi 3 khi đến lượt. Càng lớn tuổi.